Thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới và nâng cấp cơ sở hạ tầng để phòng lũ cho các xã vùng biên.
Từ đầu năm cho đến nay, tỉnh Đồng Tháp đã đầu tư xây dựng hàng chục công trình dân sinh.
Tại 8 xã biên giới thuộc các huyện Tân Hồng, Hồng Ngự và thị xã Hồng Ngự.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, 8 xã vùng biên giới đã được đầu tư 28 công trình về thủy lợi.
Điện, nước phục vụ sinh hoạt của 1.900 hộ dân khu vực biên giới và các đồn biên phòng trên địa bàn.
Đầu tư xây dựng 21 hạng mục công trình bảo đảm vượt lũ, cơ sở vật chất phục vụ đủ các cấp học với kinh phí hơn 19 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn ngân sách trung ương, tỉnh, địa phương và nguồn lực của nhân dân.
Công trình giao thông tại 8 xã vùng biên cũng đã được sửa chữa, nâng cấp.
Nhiều đoạn sạt lở đường giao thông, đường tuần tra biên giới, đê bao đã được khắc phục.
Tạo điều kiện đi lại giao thương thuận lợi, phát triển kinh tế các xã biên giới của Đồng Tháp.